Ngày 20 tháng 5, hệ thống cống cổ bằng nhôm lâu năm bị mục và vỡ, nước tràn ra.
Làm trôi đất khiến cho khu vực giao lộ Phan Văn Trị, Nguyễn Oanh, quận Gò Vấp, tp Hcm bị sụt lún.
Sự cố xuất hiện hố tử thần đã gây cản trở giao thông, gây kẹt xe kéo dài.
Vị trí sụt lún nằm giữa ngã tư đường Nguyễn Oanh và Phan Văn Trị.
Có chiều dài hơn 10 mét, sâu và rộng hơn 3 mét.
Từ ngày 18 tháng 5 tại đây đã bắt đầu xuất hiện những vết nứt lớn trên mặt đường.
Hiện phía công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên thoát nước đô thị tp hcm.
Đang tổ chức khắc phục sự cố bằng cách thay cống mới, đổ đất đá gia cố phần nền đường.
Sau đó tái lập mặt đường.
Nguyên nhân ban đầu là do đường cống vòm bằng nhôm có đường kính 1,5 m lâu năm bị mục nát vỡ.
Khiến nước thoát ra cuốn trôi đất đá gây sụt lún.
Hiện tại hệ thống cống cũ này được thay bằng ống bê tông dài 20 mét.
Trước đây khu vực này cũng từng xảy ra sự cố tương tự vào mùa mưa năm hai nghìn.